Ung thư là căn bệnh quái ác, là nỗi trăn trở của ngành y học toàn thế giới.
Để điều trị hiệu quả thì cần sự kết hợp của khoa học, kiến thức và kinh nghiệm của các bác sĩ.
Mới đây, tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ, bệnh viện đầu tiên trên cả nước đã ứng dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Trong việc hỗ trợ điều trị ung thư, giúp cho các bác sĩ và bệnh nhân có thêm nhiều sự lựa chọn trong việc điều trị bệnh.
Anh Nguyễn Bá Đoàn mắc ung thư phổi và đã di căn lên não, anh không thể nói, tay chân khó cử động, sức khỏe ngày càng yếu đi.
Biết được tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ có công nghệ trí tuệ nhân tạo trong hỗ trợ điều trị ung thư, gia đình anh đã đưa anh đến.
Ở đây các bác sĩ và hệ thống IBM Watson for Oncology đã đưa ra cho gia đình những phác đồ điều trị phù hợp nhất mà cơ thể anh có thể tiếp nhận.
Đến nay tình trạng của anh đã có sự cải thiện.
Gia đình có.
Muốn đưa là anh lên trên này để điều trị, xem phác đồ mới xem là có hậu quả gì không.
Đến bây giờ là anh cũng nói được và chân tay là cũng có thể đi được khỏe hơn một chút.
Bệnh nhân đăng ký điều trị với hệ thống IBM Watson for Oncology sẽ được tính toán khoa học dựa trên những thông số cụ thể.
Từ những chỉ số xét nghiệm của người bệnh được đưa vào hệ thống phân tích cùng với tư vấn của bác sĩ chuyên khoa để có phác đồ điều trị phù hợp.

bệnh nhân đăng ký điều trị của ibm watson for oncology sẽ được tính cho bác sĩ chuyên khoa học dựa trên những thông số cụ thể của bác sĩ chuyên khoa để có pháp đồ điều trị phù hợp
Đã được triển khai tại 13 quốc gia trên thế giới và được đánh giá là có sự tương đồng giữa phác đồ mà hệ thống này khuyến nghị.
So với Hội đồng tư vấn ung thư hàng đầu thế giới là 80%, có những bệnh ung thư là 90.
Từ tỷ lệ đó cùng với kiến thức chuyên môn của các bác sĩ, người bệnh sẽ có thêm căn cứ, thêm niềm tin vào cơ hội chữa trị của mình.
Các cái bằng chứng đưa ra rất là cụ thể. Qua đấy thì chúng ta cũng có thể tham khảo.
Thì cái phác đồ mà bác sĩ sắp lựa chọn cho bác sĩ đây thì đã được các cái nghiên cứu nào người ta đã nghiên cứu đến.
Và những cái đối tượng bệnh nhân trong nghiên cứu đó mà sử dụng phác đồ này thì cái tỷ lệ đáp ứng đến đâu.
Và cái hiệu quả đến đâu, cũng như là tham khảo một phần nào đó những cái sống còn khi mà chúng ta sử dụng những cái phác đồ tương tự như thế.
Trong thời đại công nghệ 4.
Việc ứng dụng trí.
Tuệ nhân tạo trong khám chữa bệnh là xu thế chung của thế giới.
Việc ứng dụng IBM Watson for Oncology hỗ trợ giúp các bác sĩ tự tin hơn.
Nhanh chóng hơn trong việc đưa ra quyết định về phác đồ điều trị.
Còn đối với bệnh nhân, trong tâm lý hoang mang vì bệnh tật.
Họ sẽ thấy được sự rõ ràng của quá trình điều trị ngay trước mắt và có thêm động lực đấu tranh với bệnh tật.